Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo lực lượng điều tra khẩn trương vào cuộc với quyết tâm phải phá bằng được vụ án trong thời gian sớm nhất.
Ban chuyên án nhận định hiện trường có sự sắp đặt tính toán nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra. Phải nói rằng lúc này đó thì bà con ở cái khu vực của cái khu phố 7, khu phố 6 rồi nói chung là khu vực của phường Thống Nhất á, bà con rúng động hết, hoang mang cực độ. Nhà nhà là không ai dám cho con cái mình đi ra khỏi nhà.

Để mà là truy tìm thủ phạm.
Có thể nói rằng là cái hiện trường ban đầu rất khó trong cái đánh giá.
Bởi vì cái đối tượng nó dựng lên cái hiện trường mà chúng tôi cho rằng là ban đầu đó.
Khả năng nhiều nó là cái hiện trường giả.
Mà cái xác định khó nhất á, là cô này có bị hiếp, hãm hiếp hay không.
Xác định là nạn nhân bị xâm hại tình dục nhưng không phải do quan hệ giao cấu.
Mà cái này là do sử dụng vật tày hay một vật gì đó để thực hiện hành vi đó.
Khi mà chúng tôi tiếp xúc với gia đình, thứ nhất là chúng tôi đánh giá là.
Cha của nạn nhân là có thành lập công ty.
Trên việc làm ăn, buôn bán hoặc kinh doanh thì chúng tôi cũng cần phải xem xét lại.
Cái mối quan hệ phức tạp như thế nào, có vấn đề mâu thuẫn hay không.
Cái thứ hai là nạn nhân đang học lớp 10.
Vậy thì cái tuổi mới lớn cũng có những mối quan hệ mà cần phải quan tâm.
Nhưng khi cơ quan điều tra tiến hành giả soát các mối quan hệ làm ăn của cha mẹ bị hại.
Cũng như các mối quan hệ cá nhân của bị hại thì không xác định được chi tiết nào khả nghi.
Hơn nữa, khi khám nghiệm hiện trường.
Các kỹ thuật viên cũng không phát hiện dấu cậy phá cửa từ cửa chính hay cửa phụ.
Dấu vết đường vân thì phần nhiều là do dấu vết của người nhà.
Trên máy tính là có thủ phạm tạo một dòng chữ là cha làm thì con chịu.
Và qua đây, qua kết quả khám nghiệm thì chúng tôi đã nhận định đây là.
Thủ phạm là phải là người quen biết với nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành soát xét toàn bộ khu vực đấy.
Ở phường Thống Nhất. Từ nhà nạn nhân.
Để soát xét ra phía bên ngoài tất cả.
Để mà sàng lọc các đối tượng, rất là nhiều cái đối tượng nghi vấn đã được.
Nhưng mà vấn đề đó, làm sao làm rõ cho được cái thời gian sử dụng của các đối tượng đó.
Để mà loại dần đi.
Đây là một cái việc mà làm cực kỳ khẩn trương cả ngày cả đêm.
Lực lượng cảnh sát, các trinh sát và điều tra viên phải đi vào cuộc.
Các điều tra viên tiếp tục khai thác những người quen của gia đình bị hại.
Xem có được manh mối nào khả nghi nữa không.
Lúc này, ông Trần Châu Hoài Phương nhớ lại một chi tiết.
Vào sáng ngày 7 tháng 7 năm 2010, có gọi cho công ty xây dựng Nam Hiếu.
Có nhờ công ty cử nhân viên xuống làm lại ngay cửa thông gió.
Và ông Phương đợi người đàn ông đó xuống đo đạc xong mới đi làm.
Một mũi trinh sát nhanh chóng đi xác minh thông tin nhân viên công ty xây dựng trên.
Xác định đối tượng nghi vấn chính là Nguyễn Văn P.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Cư trú tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Tuy nhiên, người nhân viên này qua theo dõi không có bất minh thời gian nên được loại trừ.
Tia hy vọng vừa được lóe lên lại tắt ngay tức khắc.
Dữ liệu về vụ án quá ít ỏi, nếu không phát hiện ra thủ phạm.
Thì hắn sẽ có thời gian dài tạo vỏ bọc che giấu và trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Tiếp tục giả soát thì ban chuyên án nhận được một thông tin nghi.
tiếp tục giả soát thì ban chuyên án nhận được một thông tin nghiêm túc
Với một đối tượng cũng thường xuyên kêu đến để sửa máy vi tính.
Và trước khi quen đối tượng này thì là thông qua một cô nhân viên là.
Tôi có trực tiếp mời anh Hoàng, mời bố của nạn nhân lên.
Ban đầu anh còn khẳng định là này hiền lắm, không làm gì đâu, phải không?
Các anh làm chứ cẩn thận chứ còn sợ là nó oan sai cho người này.
Cơ quan điều tra xác minh nhanh lý lịch của Nguyễn Thiên Kim thì được biết.
Nguyễn Thanh Kim sinh năm 1985, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú khu phố 3.
Tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nghề nghiệp sửa máy vi tính, trình độ học vấn 12/12, tiền án tiền sự chưa có.
Chiều hôm đó, nói chung là sau khi các đồng chí báo cáo đó.
Thì cũng chưa thể khẳng định. Chưa thể khẳng định.
Nhưng phải nói rằng cái dấu hiệu nghi vấn.
Đối với đối tượng này, nó đã trở thành đối tượng số 1.
Tôi nhớ lại trong quá trình chỉ đạo vụ án này.
Thì đồng chí đội trưởng Biên Hòa, công an đội trưởng hình sự công an Biên Hòa.
Có nói trong cuộc họp một ý.
Một ý là cái nhà thờ này đó, trước đây có xảy ra một vụ mất tích của một phụ nữ.
Đó là thông tin ban đầu chỉ có vậy thôi.
Gần 2 tháng trời, chị Võ Thị Hồng Thạnh mất tích khi đi nhà thờ tại phường Ngũ Hòa.
Anh Bùi Văn Hữu, sinh năm 1976, là chồng của chị Thạnh.
Đã cùng phối hợp công an thành phố Biên Hòa tìm kiếm xác minh ở rất nhiều nơi.
Kể cả nguyên quán tại Quảng Nam của chị Thạch.
Cũng như bà con gần xa, nhưng đều không có bất cứ manh mối khả quan.
Gọi điện thoại á, vợ nó không có bắt máy, máy điện thoại nó bị tắt nguồn.
Rồi em có chạy lên trên này em tìm vợ nhưng mà nhà thờ đóng cửa lại hết.
Không có ai ở đây hết.
Thì em mới chạy vô trong nhà anh vợ á thì em tìm.
Nhưng mà ông anh vợ nói là vợ em không có vô đây.
Rồi ở nhà mới chia nhau đi tìm cho tới 6 giờ rưỡi.
Thì em mới ra.
Thờ á, em gặp Kim, Nguyễn Thiên Kim á.
Thì em hỏi thằng Kim là sự việc nó làm sao.
Kim nó nói là có một người nữ nói giọng ở miền Trung á.
Nói là ở đây có phải hội thánh Tin Lành Bửu Hòa không?
Thì Kim nó nói phải.
Thì người đó nói là cho em gặp chị Hạnh.
Thì Kim nó lên nó nói với lại vợ em á là có ai nói điện thoại ở dưới.
Thì vợ em xuống nghe là vợ em bị mất tích luôn từ lúc này.
Khi mà chị này bị mất tích.
Thì tất cả những cuộc điện thoại là đều là có là.
Thông báo về cho gia đình là em đang ở đây vì lý do gia đình không thể về được.
Và gia đình cũng phải thông cảm rất nhiều.
Nhưng mà khi hỏi đến về mối quan hệ của vợ chồng thì cảm thấy nó rất là bình thường.
Không có cái gì lục đục.
Mà muốn điều tra vụ án thì chúng ta phải xác định được.
Là cái vụ án gì để tiến hành điều tra.
Còn nếu mà vụ mất tích thì chúng ta chỉ thực hiện cái biện pháp truy tìm người mất tích.
Thì nó phạm vi của nó điều tra thì nó khác hẳn với lại một vụ án hình sự đã xảy ra.
Cái thứ hai nữa là chúng ta chưa tìm được là nạn nhân sống.
Cho nên cái việc điều tra rất rất là khó.
Ba nữa là quan trọng nhất là cái gia đình này.
Là nó nằm ngay trong khuôn viên của cái Thánh Tin Lành.
Mà một nơi uy tín về tôn giáo cho nên là động đến thì rất khó khăn.
Vì những lý do đó mà ban chuyên án phải tính toán lại.
Một mặt tiếp tục theo dõi đối tượng Nguyễn Thiên Kim.
Mặt khác cử lực lượng trinh sát truy tìm dấu vết vật chứng của vụ án.
Ban chuyên án nhận định đối tượng có khả năng sẽ cần tiền.
Nên sẽ mang tăng vật của vụ án đi tiêu thụ.
Và đó là laptop và một số đồ trang sức. Chúng tôi rà soát trên địa bàn.
Khả năng đối tượng sẽ đến cầm cố hoặc là đem đi mua.
Đem đi bán để lấy tiền tiêu xài.
Thì qua rà soát trên địa bàn thì phát hiện được một tiệm đang sửa.
Cái máy tính là trùng khớp với đặc điểm với tài sản mất trong nhà nạn nhân.
Qua đó chúng tôi xác định được cái người đem điện thoại, đem laptop đến sửa.
Đó là cái mấu chốt vụ án.
Có được thông tin trên, ban chuyên án đã ra quyết định bắt khẩn cấp Nguyễn Thiên Kim.
Trong đó, biện pháp phát động quần chúng tham gia tố giác tội phạm được đưa vào sử dụng ngay từ đầu trong quá trình khám phá án. Cứ dầu dấu vết để.
Có thể thấy công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm luôn đặt ra nhiều thử thách cho lực lượng công an trong thời kỳ mới.
Việc đối tượng gây ra vụ trọng án trong khi nhân thân chưa từng vi phạm pháp luật cũng là một vấn đề đặt ra đối với công an cơ sở trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.